Hướng đến kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm năm ngày truyền thống Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sáng nay tại khu di tích quốc gia đặc biệt An toàn khu Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra Ngày hội Văn hóa quân dân.
Đến dự và đánh chống khai hội có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chương trình nhằm giáo dục sâu rộng trong toàn quân và toàn dân về bản chất truyền thống cách mạng, lòng yêu nước, tự hào dân tộc.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa, mối quan hệ đoàn kết máu thịt quân dân, khẳng định thành tựu 30 năm xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Và chặng đường vẻ vang 75 năm xây dựng, chiến đấu, chiến thắng của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Hiện nay khi đất nước hòa bình và đang vững bước vươn lên, mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa quân và dân trên cả nước lại được tiếp tục phát huy.
Nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất, dân chủ và giàu mạnh như mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.